Phát huy sức trẻ, tận dụng số ruộng bố mẹ để lại, đưa những giống lúa năng suất cao vào sản xuất. Ngoài ra, vợ chồng anh còn trồng các loại cây lâm nghiệp như quế, trà hoa vàng. Đến nay, vườn trà hoa vàng của vợ chồng anh phát triển tốt, đã bắt đầu đơm bông chờ mùa thu hoạch, hứa hẹn đem lại cho gia đình anh nguồn thu nhập ổn định. Năm 2018 này mình cũng cố gắng đăng ký để thoát cái nghèo, để là không còn nghèo đó. Nếu mà nghèo thì bản thân mình cũng cảm thấy áy náy và tự cảm thấy xấu hổ với cái bản thân mình. Bởi vì là đối với các hộ khác người ta có hai bàn tay người ta cũng làm nên được, mình nghĩ rằng mình cũng làm nên được. Gia đình anh Lý Văn Tiến ở thôn Khe Tâm nhiều năm trước luôn nằm trong danh sách hộ nghèo của xã Nam Sơn. Năm nay anh đã chủ động viết đơn xin thoát nghèo và anh tin đây là quyết định đúng đắn. Đấy là hưởng cái chính sách của nhà nước thì nhà nước đầu tư nhiều rồi, nhưng mà mình không phấn đấu thì không bao giờ thoát nghèo được. Tôi mong sao thì cố gắng tôi cũng thoát nghèo để bà con làng xóm nghĩa tình cũng cố gắng theo tôi.
Theo ông Nguyễn Công Quyền, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện Ba Chẽ.
Các gia đình nộp đơn xin thoát nghèo trước hết là các hộ gia đình có người nhà là đảng viên hoặc đang tham gia các chức vụ tại thôn.
Hai là các hộ nhận thức được việc kéo dài thời gian nghèo là không tốt hoặc đến thời điểm này đã được nhà nước hỗ trợ nhiều nên họ tự nguyện nộp đơn thoát nghèo.
Nếu như người dân tự giác thấy cái việc nghèo là khổ, là vất vả, là xấu hổ thì rõ ràng là cái thông tin tuyên truyền của chúng ta sẽ tốt hơn, sẽ tốt hơn.
Và hai nữa là.
Sẽ kích thích được cho tất cả những hộ đã thoát nghèo hoặc cận nghèo để có cái động cơ vươn lên, tự mình giải quyết cho mình trước khi mà trông chờ vào cái sự hỗ trợ của cộng đồng và nhà nước.
Những hộ dân mà tự giác mà viết đơn đề xuất với cấp ủy chính quyền là tôi sẽ thoát nghèo thì đây là một cái hành động, một cái hành vi rất là tốt vì nó có sức lan tỏa cho các cái hộ dân khác.
Đang có cái tư tưởng trông chờ ỷ lại.
Xã Thanh Lâm là xã hiện có 5 hộ nộp đơn xin thoát nghèo.
Để có được kết quả này, chính quyền thôn cũng đã bám thôn bám bản đến tận nhà dân, nắm tình hình xem còn vướng tiêu chí nào để hỗ trợ bà con thoát nghèo.
Năm hộ này đã đồng thuận cái việc mình chỉ còn thiếu hai tiêu chí thôi được cải thiện và cũng đã được hỗ trợ phát triển sản xuất rồi.
Đất rừng thì được giao, cái tư liệu sản xuất thì có.
Do vậy họ cũng quyết tâm thực hiện việc đăng ký thoát nghèo trong năm 2019.
Giảm các tỷ lệ hộ nghèo thì chúng tôi vận động nhân dân tích cực tham gia các dự án hỗ trợ trong phát triển sản xuất.
Cũng như là tích cực cái việc cải tạo vườn tạp nhà mình rồi chăm sóc vườn rừng.
Nghĩa là diện tích đất rừng được giao trung bình mỗi một hộ là 5 hecta ở trên địa bàn.
Thì tận dụng cái diện tích này thì tập trung chăm sóc, cải tạo.
Còn.
Ngoài ra thì đối với các tiêu chí về hộ nghèo theo cái tiêu chí tiếp cận đa chiều.
Thì một số hộ thì thiếu về cái tiêu chí tiếp cận.
Đó là ví dụ như là các công trình vệ sinh hoặc là nhà ở.
Thì chúng tôi cũng tập trung huy động các cái nguồn lực cũng như là hỗ trợ vận động để các hộ tự cải thiện nhà ở.
Cũng như là.
Xây dựng thêm các công trình vệ sinh cho đảm bảo hợp vệ sinh.
Thì sẽ giải quyết được cái tiêu chí thiếu hụt trong các hộ nghèo.
Gia đình tôi được nhà nước hỗ trợ suất xây nhà.
Nên gia đình tôi tình nguyện làm đơn xin thoát nghèo.
Được nhà nước quan tâm thì rất cảm ơn.
Gia đình cũng phải cố gắng và phấn đấu hơn mới được.
huyện ba trẻ phấn đấu đến hết năm hai nghìn mười tám

Tỷ lệ hộ cận nghèo còn.

Và đến hết năm 2020, phấn đấu đạt mục tiêu giảm tỷ lệ hộ nghèo xuống dưới 5%.
Một vấn đề đang đặt ra hiện nay đó là các tiêu chí trong giảm nghèo đa chiều.
Chưa thực sự phù hợp với tình hình thực tế tại địa phương.
Do đó, để giảm tỷ lệ hộ nghèo theo các tiêu chí này là rất khó khăn.
Giờ quy định phải có TV, nhưng hộ gia đình có điện thoại thông minh có giá trị hơn.
Nhưng không tính điểm.
Mức tối thiểu về nhà ở.
Tính 8 mét vuông một người cho một người một hộ là không phù hợp.
Do đó đã đến lúc tiêu chí giảm nghèo đa chiều cần phải có sự thay đổi.
Cho phù hợp tình hình thực tế, để qua đó nâng cao tỷ lệ thoát nghèo của người dân. Có hộ gia đình sử dụng điện, có những hộ gia đình sử dụng 200 số điện, nhưng mà có những ông chỉ sử dụng 30 số điện thì cái thang điểm này nó cũng không hợp lý. Theo tôi là khi đã điều tra này thì đối với cái chương trình mà cung cấp điện nông thôn ấy thì nhà nước đã đầu tư rồi, thì cái tiêu chí về điện thì đã có điện thì.
Hộ gia đình dùng 200 số cũng là 10 điểm mà hộ gia đình dùng 30 số cũng là 10 điểm. Như vậy thì nó sẽ mang tính chất là công tâm hơn một chút. Để giảm nghèo có hiệu quả thì một là cái bộ tiêu chí thì cũng sẽ phải điều chỉnh cho phù hợp.
Tất nhiên là phải chung cho tất cả các vùng miền.
Cái thứ hai nữa là giảm hỗ trợ cho các hộ nghèo trực tiếp.
Mà tăng cường hỗ trợ cho các.
Vùng nghèo, địa phương nghèo bằng các cái công trình mà phục vụ chung cho phát triển kinh tế của vùng nghèo.
Theo con số thống kê, hiện Quảng Ninh vẫn còn trên 7.000 hộ nghèo, trên 10.000 hộ cận nghèo.
Trong đó tập trung chủ yếu ở 58 xã thuộc diện đặc biệt khó khăn.
Xã vùng bãi ngang ven biển khó khăn và xã khu vực 2 với trên 5.200 hộ nghèo.
Đây là nhiệm vụ hết sức khó khăn đối với tỉnh này trong thời gian tới.
Do cơ sở hạ tầng ở những vùng này chưa đồng bộ.
Suất đầu tư lớn và trình độ dân trí không đồng đều.
Do đó, để hoàn thành việc giảm nghèo theo mục tiêu đề ra.
Việc hỗ trợ hộ nghèo cần tiếp tục thực hiện theo hai hướng.
Hỗ trợ cho sản xuất vì đây là cái gốc để thoát nghèo.
Và hỗ trợ tiếp cận các dịch vụ xã hội cơ bản như nhà ở, y tế, giáo dục, nước sạch.
Bên cạnh đó, cần quan tâm tập huấn kỹ năng, chuyển giao khoa học kỹ thuật cho người nghèo.
Coi trọng thực hiện có hiệu quả công tác tuyên truyền nhằm nâng cao vai trò và sự tham gia của người dân.
Dần khắc phục tâm lý ỷ lại, thụ động, tự ti của người nghèo, phát huy nội lực vươn lên thoát nghèo của hộ nghèo. Thưa quý vị và các bạn, các sai phạm trong chi tiêu quỹ bảo hiểm, đặc biệt là bảo hiểm.
Y tế, cách thức phòng chống tác hại rượu bia thuốc lá hay là quản lý các trường nghề như thế nào trong thời gian tới. Những thông tin hữu ích này sẽ có ngay trong phần tin tiếp theo trong chương trình.
Theo báo cáo của Bảo hiểm xã hội Việt Nam, qua thanh tra kiểm tra trong 8 tháng.
Cơ quan bảo hiểm xã hội phát hiện số tiền hưởng bảo hiểm xã hội sai phải thu hồi về quỹ là 3,92 tỷ đồng.
Số tiền hưởng bảo hiểm thất nghiệp sai là 2,67 tỷ đồng.
Đặc biệt số tiền chi sai quy định về bảo hiểm y tế lên tới hơn 92,57 tỷ đồng.
Đặc biệt, quá trình thanh tra các doanh nghiệp nợ bảo hiểm xã hội khi có quyết định.
Thanh tra số tiền nợ bảo hiểm xã hội là 1,57 tỷ đồng.
Nhưng ngay trong quá trình thanh tra, kết luận các doanh nghiệp này đã nộp lại hơn 823 triệu đồng.
Chiếm tới hơn 50% số nợ.
Thanh tra cũng đã phát hiện có tới hơn 30.600 người lao động đóng thiếu bảo hiểm.
Số tiền truy đó thiếu mức quy định lên tới hơn 34,3 tỷ đồng.
Mới đây, nhiều hội thảo được tổ chức để lấy ý kiến.
Về dự án luật phòng chống tác hại của.
mới đây nhiều hội thảo được tổ chức để lấy ý kiến về các doanh nghiệp này
mới đây nhiều hội thảo được tổ chức để lấy ý kiến về các doanh nghiệp này
Cung cấp rượu bia. Tới đây, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội sẽ sắp xếp tổ chức lại các cơ sở giáo dục nghề nghiệp.
Theo hướng mở, linh hoạt, đáp ứng nhu cầu nhân lực của thị trường lao động.
Việc sắp xếp lại các trường nghề nhằm giảm đầu mối, đầu tư có trọng tâm, trọng điểm.
Khắc phục trồng chéo, giàn trải, nâng cao hiệu quả hoạt động.
Và tạo điều kiện thuận lợi cho các cơ sở giáo dục nghề nghiệp phát triển.
Và tạo điều kiện thuận lợi cho các cơ sở giáo dục nghề nghiệp phát triển có hiệu quả hơn.
Từ quá trình sắp xếp lại sẽ dẫn đến dôi dư nhân lực, tình trạng thừa thiếu cục bộ.